Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đánh giá rất cao tinh thần đổi mới, dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm trước Đảng, trước nhân dân của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an trong lãnh đạo, chỉ đạo, triển khai nhiệm vụ chính trị.
Một số nhiệm vụ thuộc trách nhiệm của lực lượng công an và một số nhiệm vụ khác giao cho lực lượng công an chủ trì được thể hiện với tầm cỡ, mức độ chính trị cao hơn, vai trò, mức độ tác động, ảnh hưởng lớn hơn, vượt ngoài phạm vi thông thường của công tác công an so với những năm trước đây.
Tổng Bí thư cũng đặc biệt biểu dương Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã gương mẫu đi đầu trong hệ thống chính trị khi đưa nghị quyết Đại hội 13 của Đảng đi vào cuộc sống, là bộ ngành tiên phong thực hiện đổi mới sắp xếp tổ chức bộ máy, cơ cấu lại đội ngũ cán bộ để phù hợp theo yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.

Đất, đồng thời phát huy vai trò nòng cốt tuyến đầu xung kích trong phòng chống dịch COVID-19.
Trong đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực, kiên quyết kiên trì điều tra xử lý tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế được nhân dân đồng tình ủng hộ. Bên cạnh đó, Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an cũng là một trong các bộ ngành tích cực vận động huy động cộng đồng trách nhiệm trong.
Chăm lo thực hiện có hiệu quả các chính sách phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an sinh xã hội.
An dân, an ninh con người, nâng cao đời sống vật chất, tinh thần của nhân dân.
Đề cập tình trạng vừa qua, trong ngành xảy ra một số trường hợp tập thể cá nhân vi phạm pháp luật.
Và đã bị xử lý kỷ luật về Đảng, kỷ luật về hành chính, Tổng Bí thư nêu quan điểm.
Điều này làm ảnh hưởng rất lớn tới hình ảnh, uy tín của lực lượng Công an Nhân dân. Nhưng một mặt.
Khác tôi lại thấy nó nói lên cái sự nghiêm minh của pháp luật mà chúng ta làm trong lĩnh vực này.
Càng phải gương mẫu, giữ gìn phẩm chất của mình, tránh tình trạng chân mình còn lấm bê bê.
Lại cầm bó đuốc đi rê chân người. Dân gian ta nói là mình phải gương mẫu trước.
Về phương hướng thời gian tới, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng yêu cầu Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an tiếp tục phát huy vai trò nòng cốt trong triển khai nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Gương mẫu đi đầu trong việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11, 12 và kết luận số 21 về đẩy mạnh.
Xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị, tiếp tục coi trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Các đồng chí tiếp tục phát huy vai trò gương mẫu, tiếp tục coi trọng công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng.
Xây dựng lực lượng Công an Nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh.
Coi đây là nhiệm vụ trọng tâm, then chốt của cả nhiệm kỳ và những năm tiếp theo.
Với tinh thần còn Đảng thì còn mình, danh dự là điều thiêng liêng cao quý nhất.
Tập trung thực hiện thật tốt ngay trong nội bộ Công an Nhân dân.
Đồng thời xuất phát từ vị trí vai trò của lực lượng Công an Nhân dân trong công tác bảo vệ Đảng.
Bảo vệ nhân dân, bảo vệ chế độ xã hội chủ nghĩa.
Các đồng chí cần tập trung lãnh đạo, chỉ đạo có hiệu quả công tác bảo vệ an ninh chính trị nội bộ.
Đấu tranh chống tự diễn biến tự chuyển hóa, chống suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức lối sống ngay trong lực lượng công an nhân dân.
Chúng ta phải thật sự là lực lượng nòng cốt đi đầu trong bảo vệ chủ nghĩa Mác Lênin.
Tư tưởng Hồ Chí Minh, quan điểm đường lối chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Bảo vệ chính trị nội bộ đối với các ban bộ ngành đoàn thể thuộc hệ thống chính trị.
Góp phần quan trọng trong xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Đồng chí Tổng Bí thư cũng đề nghị Đảng ủy Công an Trung ương khẩn trương tập trung lãnh đạo.
Chỉ đạo lực lượng công an nhân dân.
Quyết tâm, nỗ lực, cố gắng hơn nữa trong nửa cuối nhiệm kỳ.
Trước mắt là hoàn thành 8 nhiệm vụ cần làm ngay trong năm 2020.
Tạo động lực và khí thế mới để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ vinh quang.
Vẻ vang được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ vui mừng.
Trân trọng cảm ơn những tình cảm, sự quan tâm sâu sắc, những lời động viên.
Biểu dương của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng dành cho Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Đảng ủy Công an Trung ương tin tưởng rằng.
Với sự quan tâm chỉ đạo thường xuyên trực tiếp của Ban Chấp hành Trung ương.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư, của các đồng chí lãnh đạo chủ chốt của Đảng.
Nhà nước tham gia Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương và với quyết tâm chính trị cao.
Lực lượng công an nhân dân sẽ vượt qua mọi khó khăn thách thức.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và nhân dân tin cậy giao phó.
Thường xuyên quan tâm xây dựng và chỉnh đốn Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Ngày càng trong sạch, vững mạnh, đóng góp xứng đáng hơn nữa vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thưa quý vị, vào tối ngày hôm qua ngày 14 tháng 6 tại Hà Nội.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã tới dự chương trình tôn vinh điển hình tiên tiến.
Và hưởng ứng tháng hành động phòng chống ma túy với chủ đề Khát vọng bình yên.
Do Bộ Công an phối hợp với Đài Truyền hình Việt Nam tổ chức.
Tham dự chương trình còn có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Các đồng chí Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương và địa phương.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Đặc biệt tham dự chương trình còn có đại diện thân nhân các liệt sĩ hy sinh.
Trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy.
Tập thể cá nhân điển hình tiên tiến trong phòng chống ma túy toàn quốc.
Phát biểu khai mạc chương trình, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Dưới sự lãnh đạo chỉ đạo toàn diện của Đảng, Nhà nước, Chính phủ, công tác phòng chống tội phạm.
Về ma túy đã được triển khai thực hiện quyết liệt, hiệu quả và đạt được nhiều thành công trên các mặt công tác.
Lực lượng chuyên trách phòng chống ma túy thuộc các bộ, ngành cùng với sự ủng hộ giúp đỡ nhiệt tình.
Của nhân dân đã làm tốt công tác phòng ngừa xã hội.
Hợp với phòng ngừa nghiệp vụ, xây dựng, nhân rộng được nhiều mô hình hay, cách làm sáng tạo.
Tạo sự lan tỏa sâu rộng, huy động cả hệ thống chính trị, các cấp, các ngành, đoàn thể.
Địa phương tích cực tham gia phòng chống ma túy.
Phát biểu tại chương trình, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính bày tỏ sự chia sẻ sâu sắc.
Với gia đình các cán bộ, chiến sĩ và tri ân trước những tấm gương anh dũng, hy sinh.
Chịu thương tích trên mặt trận đấu tranh phòng chống ma túy.
Thủ tướng nhấn mạnh, phải coi tội phạm ma túy là kẻ thù của sự phát triển.
Là kẻ thù chung của tất cả chúng ta.
Để công tác phòng chống và kiểm soát ma túy được tăng cường và nâng cao hiệu quả.
Đòi hỏi phải có sự lãnh đạo, chỉ đạo trực tiếp của các cấp ủy.
Sự quản lý thống nhất của chính quyền các cấp.
Sự tham gia tích cực của cả hệ thống chính trị và toàn dân.
Trong đó, lực lượng công an nhân dân là nòng cốt. Tôi đề nghị các ban bộ ngành trung ương và địa phương tăng cường lãnh.
Đạo chỉ đạo, phát huy vai trò trách nhiệm của người đứng đầu trong công tác phòng chống ma túy.
Tiếp tục rà soát hoàn thiện hệ thống văn bản.
Tạo cơ sở pháp lý đầy đủ, đồng bộ về công tác phòng chống ma túy.
Đảm bảo kinh phí, cơ sở vật chất, nhân lực kịp thời động viên.
Khen thưởng những tập thể cá nhân tham gia tích cực và hiệu quả vào công tác này.
Đa dạng hóa nội dung, hình thức phục vụ công tác tuyên truyền.
Giáo dục phòng chống ma túy, trọng tâm là tuyên truyền về hậu quả.
Tác hại của ma túy, đặc biệt là ma túy tổng hợp và ma túy núp bóng các loại thực phẩm.
Chú trọng xây dựng và triển khai các chương trình giáo dục phòng chống ma túy.
Cho thanh niên, thiếu niên, học sinh, sinh viên.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã trao quyết định của Chủ tịch nước.
Phong danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân tặng Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tp Hà Nội, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hồ Chí Minh.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an tỉnh Lạng Sơn.
Thủ tướng Phạm Minh Chính và Bộ trưởng Tô Lâm đã trao thưởng cho 75 gương điển hình tiên tiến.
Trong công tác phòng chống ma túy.
Trước đó, tại Cung văn hóa Lao động Hữu nghị Việt Xô, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã gặp mặt thân mật.
Với đại diện thân nhân các gia đình liệt sĩ trong công tác phòng chống ma túy.
Tiếp tục chương trình phiên họp giữa hai đợt của kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15, vào sáng nay.
Tại nhà Quốc hội, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về một số vấn đề lớn, giải trình tiếp thu chỉnh lý.
Hoàn thiện dự thảo nghị quyết về việc lấy phiếu tín nhiệm, bỏ phiếu tín nhiệm.
Với những người giữ chức vụ do Quốc hội, Hội đồng Nhân dân bầu hoặc phê chuẩn sửa.
Tại phiên họp, Chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật của Quốc hội Hoàng Thanh Tùng.
Báo cáo một số vấn đề lớn, xin ý kiến của Ủy ban Thường vụ Quốc hội trong việc giải trình.
Tiếp thu, chỉnh lý các nội dung cụ thể của dự thảo nghị quyết về việc lấy phiếu tín nhiệm.
Bỏ phiếu tín nhiệm với những người giữ chức vụ do Quốc hội, Hội đồng Nhân dân bầu hoặc phê chuẩn, sửa đổi.
Góp ý cho dự thảo, có ý kiến đại biểu đề nghị làm rõ thêm về căn cứ đánh giá mức độ tín nhiệm.
Đối với người được lấy phiếu tín nhiệm, bỏ phiếu tín nhiệm, về các trường hợp bỏ phiếu tín nhiệm.
Về thủ tục đề nghị kiến nghị Quốc hội, Hội đồng Nhân dân bỏ phiếu tín nhiệm.
Đối với kết quả thực hiện cam kết, lời hứa, có ý kiến đề nghị cần nhấn mạnh hơn.
Thiết kế rõ hơn trong nghị quyết về việc thực hiện đảm bảo lời hứa, cam kết.
Hoặc chương trình hành động của đại biểu Quốc hội và Hội đồng Nhân dân khi ứng cử.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cơ bản đồng tình với báo cáo một số vấn đề lớn.
Trong việc giải trình, tiếp thu, chỉnh lý các nội dung cụ thể của dự thảo nghị quyết.
Đề nghị Ủy ban Pháp luật phối hợp chặt chẽ với Ban công tác đại biểu và các cơ quan hữu quan.
Rà soát kỹ lưỡng về cơ sở chính trị, căn cứ pháp lý, tính thống nhất, đồng bộ với hệ thống pháp luật.
Thống nhất với nội quy kỳ họp Quốc hội đã được sửa đổi, bổ sung, đảm bảo quán triệt đầy đủ.
Tuân thủ quy định của Bộ Chính trị, kế thừa những nội dung còn giá trị của nghị quyết.
Cũng trong phiên làm việc sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến với dự thảo nghị quyết.
Của Quốc hội về thí điểm một số cơ chế chính sách đặc thù phát triển thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, một số vấn đề lý luận và thực tiễn về an ninh mạng và mật mã.
Quản trị an ninh phi truyền thống, trọng tâm là quản trị an ninh mạng trong nền an ninh quốc gia.
Đã được thảo luận nghiên cứu tại Hội thảo khoa học quốc gia về chủ đề.
An ninh mạng và mật mã trong nền an ninh quốc gia.
Hội thảo được tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội do Ban Cơ yếu Chính phủ phối hợp với.
Hội đồng Lý luận Trung ương và Học viện Báo chí Tuyên truyền tổ chức.
Hội thảo đã một lần nữa làm sáng tỏ các quan điểm, chủ trương, chính sách của Đảng và Nhà nước.
Cũng như cơ sở chính trị, pháp lý để đảm bảo chủ quyền quốc gia trên không gian mạng.
Từ đó tham mưu, đề xuất các chủ trương và giải pháp cụ thể nhằm phát triển nguồn nhân lực.
An ninh mạng và cơ yếu, cũng như tập trung nguồn lực cho quản trị an ninh mạng.
Đề xuất và kiến nghị các cơ chế, chính sách về văn hóa, sức mạnh mềm trong an ninh mạng.
Mật mã, chính sách quốc phòng an ninh, góp phần xây dựng văn kiện Đại hội thứ 14 của Đảng.
Với việc xem không gian mạng là vùng lãnh thổ đặc biệt thì bảo mật, an ninh mạng và an toàn thông tin.
Sử dụng kỹ thuật mật mã sẽ ngày càng khẳng định vai trò. Năm.
Hai mươi hai, Bộ Công an đã ghi nhận, phân tích gần 8 triệu cảnh báo, dấu hiệu hoạt động tấn công mạng.
Chủ yếu vào hệ thống thông tin trọng yếu của an ninh quốc gia nhằm phá hoại cơ sở dữ liệu.
Gây gián đoạn hoặc chiếm quyền điều khiển.
Vì vậy đặt ra yêu cầu cần phải có những giải pháp từ góc độ mật mã, góc độ quản trị để phòng ngừa.
Ứng phó giải quyết có hiệu quả các mối đe dọa an ninh phi truyền thống.
Trọng tâm là an ninh mạng trong nền an ninh quốc gia.
Nhằm đẩy mạnh đổi mới công tác phổ biến tuyên truyền giáo dục chính sách pháp luật về hôn nhân và gia đình.
Cũng như các chuẩn mực giá trị văn hóa gia đình, kiến thức kỹ năng xây dựng gia đình.
Vào sáng nay, Cụm thi đua số 1 Phụ nữ Công an Nhân dân đã tổ chức chương trình tọa đàm với chủ đề.
Xây dựng gia đình hạnh phúc nơi chốn bình yên trở về.
Đây là hoạt động giao lưu thiết thực chào mừng Ngày Gia đình Việt Nam 28 tháng 6.
Và thực hiện quy chế hoạt động thực hiện phong trào thi đua phụ nữ công an bản lĩnh, nhân văn, kỷ cương.
Trách nhiệm vì an ninh Tổ quốc, vì hạnh phúc gia đình giai đoạn hai nghìn.
Trong công an nhân dân, đồng thời tạo sự gắn kết giữa các đơn vị trong cụm thi đua.
Tại buổi tọa đàm, các hội viên đã lắng nghe các ý kiến, kỹ năng từ chuyên gia.
Đồng thời cùng trao đổi, đưa ra các tình huống, câu hỏi hỗ trợ cán bộ nữ công an.
Chăm sóc, giáo dục và bảo vệ trẻ em, xây dựng gia đình hạnh phúc bền vững.
Nâng cao vai trò vị thế của phụ nữ công an, góp phần thực hiện tốt nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Mỗi hội viên phụ nữ xây dựng gia đình hạnh phúc chính là tạo nền tảng để xây dựng xã hội hạnh phúc.
Công tác xây dựng gia đình hạnh phúc vừa là mục tiêu, vừa là động lực cho sự phát triển bền vững của đất nước.